Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức thời sự cập nhật trong bản tin 113 online chiều ngày 19 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Đưa 259 công dân Việt Nam, trong đó có 5 trẻ em dưới 2 tuổi, sơ tán từ Ukraine về nước đã hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào lúc 11 giờ trưa ngày hôm nay.
Đây là chuyến bay cứu trợ nhân đạo miễn phí thứ ba của nhà nước Việt Nam đưa công dân sơ tán từ Ukraine về nước.
Trong hai chuyến bay trước từ Ba Lan vào các ngày mùng 9 và 12 tháng 3, gần 600 công dân Việt Nam đã được về nước an toàn, khỏe mạnh.
Các trường hợp được ưu tiên cao nhất trong những chuyến bay này là trẻ em, phụ nữ và người cao tuổi.
Theo thống kê, đến thời điểm này đã có hơn 2.800 công dân Việt Nam nhập cảnh từ Ukraine.
Trong bối cảnh bà con từ Ukraine sang sơ tán tại các nước lân cận, trong đó nhiều người có nguyện vọng trở về nước.
Việc nỗ lực tổ chức các chuyến bay cứu trợ nhân đạo miễn phí của nhà nước Việt Nam.
Thể hiện sự quan tâm hàng đầu của Đảng và Chính phủ trong công tác bảo hộ công dân.
Với mục đích bảo đảm cao nhất an toàn về tính mạng và tài sản cho các công dân Việt Nam.
Liên quan đến vụ cô gái tử vong sau 2 tháng hôn mê vì nâng mũi ở Hà Nội.
Công an quận Hoàng Mai Hà Nội đang làm rõ hành vi của Nguyễn Sĩ Giang.
Người trực tiếp phẫu thuật chui cùng bác sĩ gây mê Lê Ngọc Anh.
Chủ cơ sở thẩm mỹ Hoàng Minh Phong và ba người khác.
Bác sĩ Lê Ngọc Anh hiện đã bị đình chỉ công tác tại Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội.
Từ ngày hôm qua 18 tháng 3.
Trong một diễn biến mới nhất, cơ sở thẩm mỹ này hoạt động không phép.
Trong khi vụ việc trên còn chưa được làm sáng rõ thì tại thành phố Hồ Chí Minh lại có thêm.
Một nữ bệnh nhân 32 tuổi tử vong khi phẫu thuật nâng ngực tại bệnh viện 1A tp Hồ Chí Minh.
Sở Y tế tp Hcm cho biết thanh tra sở đang vào cuộc.
Trước đó theo lịch hẹn ngày hôm qua, nạn nhân đến bệnh viện 1A phẫu thuật nâng ngực.
Trong tình trạng sức khỏe bình thường.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, người nhà được báo là bệnh nhân được gây mê chưa tỉnh.
Nhưng không được vào thăm.
Sau đó bác sĩ lại báo bệnh nhân bị tụt huyết áp và cũng từ chối cho người nhà vào gặp.
Lo sợ sự việc chẳng lành, người nhà tìm kiếm và phát hiện nạn nhân đang nằm trên giường.
Trong một phòng nhưng đã tử vong.
Được biết, bác sĩ trực tiếp phẫu thuật nâng ngực cho bệnh nhân có hợp đồng lao động.
Có chứng chỉ hành nghề đầy đủ.
Bệnh viện đã xuất trình các loại giấy tờ cần thiết cho cơ quan công an.
Ngay sau khi sự cố xảy ra.
Nguyên nhân tử vong vẫn đang được làm rõ.
Tối qua, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang, Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên.
Phát hiện Vàng A Dơ đang tàng trữ hai gói ni lông màu xanh.
Bên trong có chứa 400 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 7 giờ tối qua, Vàng A Dơ được một nam giới rủ đi giao ma túy.
Cho một người không rõ danh tính ở xã Pomlot, huyện Điện Biên để nhận tiền công 500.000 đồng.
Khi đến đèo Tây Trang, khu vực giáp danh giữa xã Na Ư và xã Pomlot thuộc huyện Điện Biên.
Đối tượng bị phát hiện bắt giữ.
Vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang, Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên.
Mở rộng điều tra và hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố bị can.
Đối với Nông Văn Phú, trú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Phú bị bắt quả tang cùng với vật chứng là 25 viên nén, một túi ni lông chứa ma túy.
Khám xét nơi ở của Phú, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ thêm 46 viên ma túy tổng hợp.
Tạm giữ 23 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Phú khai nhận số ma túy trên mua từ một người lái xe ôm không rõ tên tuổi địa chỉ với giá 2 triệu đồng.
Để về sử dụng và bán lẻ kiếm lời.
Giao bán kit test nhanh COVID-19 trên các trang mạng xã hội, hai thanh niên đã chiếm đoạt được trên 300 triệu đồng.
Cả hai vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua thông tin tố giác của người dân, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao nhanh chóng xác minh làm rõ hai thanh niên là Hồ Văn Chí 25 tuổi và Hồ Đắc Thắng 26 tuổi.
Cùng chú tại tổ 23 phường Nam Dương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vào ngày 8 tháng 3, hai thanh niên này mua sim giác, tạo các tài khoản Facebook.
Giao bán kit test nhanh kháng nguyên covid mười chín trên các trang mạng xã hội.
Ai có nhu cầu mua thì phải chuyển khoản trước.
Sau khi nhận được tiền, các đối tượng không chuyển hàng cho người mua, khóa tài khoản mạng xã hội, tháo sim điện thoại nhằm cắt đứt liên lạc với người mua. Đang vô một cái trang của Bộ Y tế Đà Nẵng, thiết bị y tế Đà Nẵng. Xong cái là em tạo về là em kiếm người mua với kiếm người bán. Em đứng không gian giữa. Rồi xong cái là em đi, em ví dụ mà bên người mua mà chấp nhận thì cho người mua lên chỗ người bán á. Xong cái là họ tới kiểm.
tháo sim điện thoại nhằm cắt đứt liên lạc với người mua
Tại cơ quan điều tra, hai thanh niên này khai nhận đã thực hiện lừa đảo chót lọt 7 vụ.
Cùng với một thủ đoạn trên, chiếm đoạt trên 300 triệu đồng.
Vụ việc đang được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tiếp tục điều tra mở rộng. Chúng thành lập các cái trang mạng xã hội và đăng tải các hình ảnh quảng cáo bán hàng đó, với những.
Cái giá ưu đãi khuyến mãi để mà thu hút cái khách hàng nạn nhân đấy.
Thì khi mà kêu gọi nạn nhân đặt hàng và trả tiền đặt cọc.
Thì đối tượng khi mà nhận được tiền đặt cọc với một số lượng cũng tương đối.
Thì bắt đầu là đối tượng là khóa trang mạng và bỏ số điện thoại để nhằm cắt liên lạc.
Khuyên cáo người dân khi thực hiện các giao dịch trên các trang thương mại điện tử.
Phải cảnh giác, xác định rõ địa chỉ người bán và các chủng loại sản phẩm.

Chuyển hết tiền cho người bán hoặc chuyển tiền trước nhận hàng sau.
Tránh bị các đối tượng giả danh, lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản cũng như thông tin cá nhân.
Giả danh là bộ đội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lường Công Dũng trú tại thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với hành vi giả danh bộ đội, lừa đảo môi giới tuyển sinh vào trường thiếu sinh quân.
Quân khu 1 ở tỉnh Thái Nguyên và nhận tiền làm thủ tục tuyển sinh.
Dũng đã chiếm đoạt số tiền 7 triệu đồng của anh Đặng Văn Thức, chú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Trước đó, Dũng đã từng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Sáng nay, đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chặn bắt thành công nhóm quái xế ở cửa ngõ Thành phố Hồ Chí Minh.
Tạm giữ 5 phương tiện của nhóm này.
Trước đó tại tuyến quốc lộ 1 đoạn qua thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương, lực lượng cảnh sát giao thông.
Phục kích chặn bắt 9 thanh thiếu niên cùng các phương tiện. Nhóm quái xế khai trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã liên lạc qua mạng xã hội, rồi đến tối ngày hôm qua kéo về tuyến quốc lộ 51 thuộc địa bàn Đồng Nai.
Để so kè tốc độ. Sau màn vui chơi tốc độ, nhóm quái xế về dàn hàng ngang dọc đường.
Nẹt pô trên quốc lộ 1 và bị lực lượng cảnh sát giao thông chặn bắt.
Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện gần 45 kg bong bóng cá sửu quý hiếm thuộc danh mục.
Hàng hóa cấm mua bán được vận chuyển từ Mỹ về Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cụ thể, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, đội kiểm soát chống buôn lậu.
Khu vực miền Nam phối hợp với đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Kiểm tra lô hàng có xuất xứ từ Mexico được vận chuyển tới Mỹ đưa về Việt Nam qua cửa khẩu.
Sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 44,2 kg bong bóng cá sửu.
Macdonaldi được quấn nhiều lớp ni lông trong thùng xốp. Đây là loại cá có tên trong phụ lục 1.
Công ước về buôn bán quốc tế các loại động vật, thực vật hoang dã nguy cấp thuộc danh mục hàng cấm mua bán.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Thành Trung, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại trung cư 282 phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Về tội tổ chức đánh bạc. Đối tượng này có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đầu mắt trái.
Còn về tội đánh bạc, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Viết Trung, sinh năm 1964.
Hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Quan, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ, cao 1m68.
Và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Ngọc Mô, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Liên Hoa.
Huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Phù Ninh.
Tỉnh Phú Thọ cũng về tội đánh bạc. Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.